Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Trung Chính, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại khu Quế Trạo, phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ là đối tượng Nguyễn Đức Hải, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại tổ 3E, khu 2, phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ. Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm ở lông mày trái. Và đối tượng Hoàng Tiến Thực, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Phúc Khánh, huyện Yên Lập, tỉnh.